Bệnh than hay còn gọi là bệnh hậu bối là căn bệnh truyền nhiễm nguy hiểm lây sang người từ động vật, thường gặp ở nước ta khoảng 30 năm về trước nhưng sau đó không xuất hiện.
Tuy nhiên mới đây tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức liên tục tiếp nhận các ca được chẩn đoán mắc bệnh này.
Đáng nói là các bệnh nhân đều có bệnh lý nền, có trường hợp điều trị không đúng cách nên tình trạng nặng nề hơn.
Sau khi lưng xuất hiện vết mụn nhỏ, bệnh nhân 75 tuổi này đã nhờ người nhà nặn tự mua thuốc kháng sinh về điều trị, sau đó lấy cao dán để mong khỏi bệnh.
Tuy nhiên dù dùng nhiều biện pháp, tổn thương trên da không đỡ mà càng lan rộng, đau nhức.
Chỉ khi không chịu nổi, bà mới tới bệnh viện thăm khám. Lúc này, bà được chẩn đoán mắc bệnh hậu bối, tức bệnh than.
Qua những cái này nọ kia, mổ cái này cái khác, nhưng mà không cái nào bút như thế này. Nó chỉ bằng con rôm thôi cô ạ.
Đây là cái bệnh thì nó không phải giống như cái nhọt bọc thông thường, tại vì nếu mà mình xử lý không đúng thì nó sẽ dẫn đến với những cái biến chứng như này.
Cái biến chứng thứ nhất là không giải quyết triệt để cái nhiễm trùng thì nhiễm trùng nó sẽ lan tỏa thêm và nó kéo dài, nó gây ảnh hưởng và thậm chí có những trường hợp mà gây cái hoại tử lan rộng và sau cái quá trình phục hồi cái da rất là khó.
Có trường hợp mà lan rộng nữa và nó vào máu thì nó gây ảnh hưởng đấy là nhiễm khuẩn huyết và có thể nguy hiểm đến tính mạng bệnh nhân.
Bệnh hậu bối không thể khỏi bằng cách nặn trích đơn giản mà bắt buộc phải phẫu thuật, mở rộng và lấy tổ chức hoại tử bên dưới.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ, người dân không nên quá hoang mang bởi vi khuẩn tụ cầu vàng xâm nhập qua lỗ chân lông hoặc qua vết thương hở.
Vì vậy để phòng bệnh, người dân nên vệ sinh cơ thể sạch sẽ, đặc biệt là người có bệnh lý nền.